Hôm nay 27 tháng 4, Tòa án Nhân dân Hà Nội đã tổ chức phiên xét xử sơ thẩm đối với Hà Văn Thắm.
Cựu chủ tịch Ocean Bank và bảy bị cáo khác về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là vụ án thứ ba liên quan đến Hà Văn Thắm bị đưa ra xét xử. Hội đồng xét xử dự kiến sẽ làm việc trong 3 ngày.
Công bố cáo trạng tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã cáo buộc hành vi ký kết.
Hạch toán, thanh toán các hợp đồng khống, nâng khống của 8 bị can.
Khiến Ocean Bank phải hạch toán kế toán số tiền ảo, từ đó gây thiệt hại cho ngân hàng hơn 106 tỷ đồng.
Hà Văn Thắm được xác định là người ra chủ trương, phân công, chỉ đạo việc phê duyệt.
Ký kết 44 hợp đồng khống, nâng khống, gây thiệt hại cho Ocean Bank hơn 106 tỷ đồng.
Nhưng bị can này đã bị xét xử về tội cố ý làm trái gây hậu quả nghiêm trọng ở giai đoạn 1 đại án Ocean Bank.
Khi chi lãi ngoài hơn 65 tỷ đồng.
Đó, trong vụ án lần này, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank.
Chỉ phải chịu trách nhiệm về số tiền hơn 41 tỷ đồng hậu quả thiệt hại cho nhà băng.